Xin kính chào quý vị, bây giờ là bản tin 113 online lúc 15 h của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, theo bản tin Bộ Y tế cho biết, tính từ 6 giờ cho đến 13 giờ ngày 10 tháng 7, có 792 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó 790 ca ghi nhận trong nước và 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Cụ thể, 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh là tại Trà Vinh và 790 ca ghi nhận ở trong nước là tại thành phố Hồ Chí Minh 600 ca.
Tiền Giang 75 ca, Đồng Tháp 50 ca, Vĩnh Long 26 ca, Sóc Trăng 7 ca, Hưng Yên 7 ca, Phú Yên 7 ca, Bắc Giang 4 ca, Trà Vinh 2 ca.
Cà Mau 2 ca, Bắc Ninh 2 ca, Ninh Thuận 1 ca, Bạc Liêu 1 ca, Kiên Giang 1 ca, Bình Định 1 ca, Hà Tĩnh 1 ca, Thanh Hóa 1 ca, Thái Bình 1 ca.
Và Hà Nam một ca. Trong đó thì có 703 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Thưa quý vị, tại Hà Nội, sáng nay ngày 10 tháng 7, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội đã thông tin về 4 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 mới.
Ghi nhận thuộc ổ dịch có liên quan đến công ty SEI, khu công nghiệp Thăng Long.
Như vậy là từ ngày 5 tháng 7 đến nay, Hà Nội ghi nhận 29 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 với 3 chùm ca bệnh. Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Thành phố Hà Nội cho biết tất cả những trường hợp này đã được cách ly tập trung.
Trong đó có 2 ca là F1 của bệnh nhân 21.338 và 1 ca là F1 của bệnh nhân số 21.330, 1 ca là công nhân cách ly tại công ty.
Cả bốn mẫu của các bệnh nhân đều được Bệnh viện Đa khoa Đức Giang xét nghiệm.
Như vậy là từ ngày 5 tháng 7 đến nay, Hà Nội ghi nhận 29 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 với 3 chùm ca bệnh.
Chùm ca bệnh liên quan đến khu công nghiệp Thăng Long có nguồn từ Bắc Giang.
Hiện đã có 16 trường hợp dương tính.
Chùm ca bệnh tại Mỹ Đức có 9 trường hợp.
Chùm ca bệnh liên quan đến tp hcm có 4 trường hợp.
Tiếp tục với tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan an ninh điều tra công an tp Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh khám xét bắt tạm giam.
Đối với ba công dân quốc tịch Hàn Quốc gồm Lee Kwang Jang, Phó Chủ tịch Hội người Hàn miền Trung.
Seo Jong Jin, giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn Hàn In Hu.
Và Song Hong Suk, chủ công ty môi giới Khanvina, nằm trong đường dây tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Xảy ra trên địa bàn thành phố Đà Nẵng trong thời gian vừa qua.
Theo điều tra, lợi dụng chính sách ưu tiên nhập cảnh Việt Nam cho chuyên gia nước ngoài.
Lee Kwang Jong và Cheo Jong Jin đã đứng ra tổ chức khảo sát nhu cầu tiếp nhận hồ sơ xin cấp thị thực.
Từ các doanh nghiệp tổ chức thành đường dây nhập cảnh cho khách Hàn Quốc.
Từ sân bay quốc tế Incheon, Hàn Quốc đến sân bay quốc tế Đà Nẵng, Việt Nam.
Các đối tượng đã làm các giấy tờ xin cấp thị thực nhập cảnh.
Sau đó hồ sơ được giám đốc của các công ty trách nhiệm hữu hạn Covaros.
The S, Phúc Travel New Life ký và đóng dấu bảo lãnh nhập cảnh với tư cách là chuyên gia làm việc tại các công ty này.
Từ cuối năm 2020 đến đầu năm 2021, cả ba đối tượng đã tổ chức được 4 đợt.
Cho khách Hàn Quốc nhập cảnh vào Việt Nam trái phép để thu lợi bất chính.
Mới đây, Công an thành phố Hà Tĩnh vừa đấu tranh và triệt phá.
Đường dây đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá do Trần Quốc Hùng và Nguyễn Hiệu Quân cầm đầu.
Bắt giữ 11 đối tượng, bước đầu xác định số tiền đánh bạc của các đối tượng trong đường dây này.
Ở trận bán kết Euro là 333 triệu đồng.
Vào dạng sáng ngày 7 tháng 7, công an thành phố Hà Tĩnh đã huy động 50 cán bộ chiến sĩ chia thành 8 tổ công tác.
Đồng loạt triển khai đột kích, bắt giữ và triệu tập 11 đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá.
Tại địa bàn thành phố Hà Tĩnh, huyện Thạch Hà, Nghi Xuân, Cẩm Xuyên do Hùng và Quân cầm đầu.
Thu giữ tại hiện trường 10 điện thoại di động và nhiều tăng vật tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá.
Cơ quan công an xác định vào khoảng đầu tháng 6 năm 2021, Hùng và Quân đã bàn bạc thống nhất tổ chức cá độ bóng đá.
Thông qua trang web bet88 info để kiếm lời.
Trước mỗi trận bóng, Hùng đã lấy kèo từ trang web cá độ và làm nhà cái cho các con bạc đặt cược tiền theo tỷ số.
Còn Quân làm nhiệm vụ thanh toán tiền thắng thua cho các con bạc sau mỗi trận đấu.
Qua tài liệu xác định, chỉ tính riêng trong trận bán kết Euro giữa đội tuyển Ý và Tây Ban Nha.
Tổng số đánh bạc giữa các đối tượng trong đường dây này là 333 triệu đồng.
Hiện công an tp Hà Tĩnh vẫn đang tiếp tục mở rộng vụ án và xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay ngày 10 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hai đối tượng là Nguyễn Văn Hải, 25.
Tuổi và vợ là Phan Thị Mộng Thùy, 23 tuổi, để điều tra về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, đối tượng Nguyễn Văn Hải từng là nhân viên của một công ty chuyển phát nhanh.
Địa chỉ tại phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một, chuyên về chuyển phát đơn hàng cho sàn thương mại điện tử Shopee.
Nhưng đã nghỉ việc, lợi dụng sơ hở trong việc quản lý thông tin bảo mật của nhân viên công ty.
Đồng thời cũng phát hiện lỗ hổng bảo mật của trang sàn thương mại nên Hải đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Trong các ngày từ ngày 29 tháng 6 đến ngày 4 tháng 7, Nguyễn Văn Hải cùng vợ là Phan Thị Mộng Thùy.
Đã lập gian hàng trên sàn thương mại điện tử Shopee, sau đó đăng nhập mua 37 đơn hàng trị giá hơn 941 triệu đồng.
Sau đó Hải xâm nhập phần mềm tiếp nhận và chuyển phát hàng của công ty chuyển phát nhanh của công ty nói trên.
Đăng nhập vào hai tài khoản nhân viên của công ty xác nhận giao nhận hàng.
Qua đó thực hiện chiếm đoạt được toàn bộ số tiền nói trên.
Sau khi tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự đã nhanh chóng triển khai truy xét dòng tiền và kịp thời chặn.
Phong tỏa số tiền hơn 725 triệu đồng, đồng thời mời làm việc hai đối tượng có liên quan.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ số tiền và tăng vật là 26 triệu 800 ngàn đồng.
Và nhiều trang thiết bị các đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội.
Liên quan đến đường dây vận chuyển trái phép 51 kg vàng nguyên chất từ biên giới Campuchia.
Vào khu vực thuộc khóm Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã bắt giữ Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Là đối tượng cầm đầu đường dây buôn lậu cùng 7 đối tượng trong vụ án này.
Ngay sau khi Nguyễn Thị Kim Hạnh bị bắt giữ, 7 đối tượng có liên quan.
Gồm Lê Thị Bạch Vân sinh năm 1966, Nguyễn Hữu Phước sinh năm 1984.
Phạm Tấn Lộc sinh năm 1989.
Võ Văn Trung sinh năm 1980, Mại Thị Ngọc Phấn sinh năm 1979.
Nguyễn Văn Lê sinh năm 1984, Phạm Thanh Sang sinh năm 1982 đã ra đầu thú tại cơ quan công an.
Như vậy, sau gần 8 tháng, lực lượng công an An Giang đã bắt được toàn bộ 5 đối tượng.
Có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm gồm Kim Hạnh, Bạch Vân, Hữu Phước, Tấn Lộc và Văn Trung.
Và ba đối tượng có thông báo truy tìm gồm Ngọc Phấn, Văn Lê và Thanh Sang của đường dây buôn lậu này.
Như INTV đã đưa tin.
Vào trưa ngày 30 tháng 10 năm 2020, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh An Giang đã tổ chức bắt giữ.
Một nhóm đối tượng đang vận chuyển trái phép 51 kg vàng nguyên chất từ biên giới Campuchia.
Vào khu vực thuộc khóm Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Sau đó cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ nhiều đối tượng.
Đồng thời ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm và thông báo truy tìm đối với 8 đối tượng nêu trên. Sáng nay.
Cắt trên cổ, con dao vẫn còn nằm ngay cổ nạn nhân. Lúc này cháu bé chạy ra ngoài kêu cứu hàng xóm. Khi vụ án mạng xảy ra, chồng của nạn nhân đã đi làm. Một số hàng xóm nhà nạn nhân nhận định nhiều khả năng nguyên nhân xảy ra vụ việc có thể là do người con trai có dấu hiệu tâm thần.
Đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến cho người mẹ tử vong rồi tự tử.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua trên địa bàn thành phố Tuyên Quang liên tiếp xảy ra tình trạng nhiều thanh thiếu niên vi phạm luật an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó có hành vi lái xe không đội mũ bảo hiểm đi với tốc độ nhanh, thậm chí là còn treo gẹo lực lượng chức năng khi đang làm nhiệm vụ.
Hành vi này cần phải được xử lý kịp thời và cũng như là xử lý mạnh tay để tạo sự răn đe.
Thì cũng sẽ tiếp tục tuần tra kiểm soát. Khi phát hiện những đối tượng này sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Hy vọng rằng cùng với nỗ lực của lực lượng công an thì gia đình, nhà trường và xã hội sớm có những biện pháp để giáo dục định hướng cho các em để hạn chế nhất việc vi phạm pháp luật chỉ vì một phút đua đòi thử cảm giác mạnh.